Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg hôm qua đã có chuyến thăm.
Bất ngờ không báo trước tới Ukraine. Đây là chuyến thăm thứ ba đến Kiev của Tổng thư ký NATO.
Kể từ khi xảy ra cuộc xung đột Nga-Ukraine. Tại cuộc hội đàm với Tổng thống Volodymyr Zelensky,
Ông Stoltenberg thừa nhận các thành viên NATO chưa thực hiện đúng cam kết về viện trợ quân sự.
Cho Ukraine trong những tháng gần đây. Mỹ đã mất 6 tháng để thống nhất một gói viện trợ cho Kiev.
Trong khi các đồng minh châu Âu vẫn chưa giao số đạn dược như đã hứa. Ông Jens Stoltenberg.
Khẳng định mọi thứ sẽ thay đổi. Cũng tại cuộc hội đàm, Tổng thư ký NATO cho biết ông không hy vọng.
Các nước thành viên có thể thống nhất về tư cách thành viên của Ukraine trước hội nghị thượng đỉnh.
Của liên minh quân sự này tại Washington vào tháng 7 tới. Dự kiến trong chuyến thăm Kiev lần này,
Ông Jens Stoltenberg cũng có bài phát biểu trước Quốc hội Ukraine.